Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, cả hai loại hình thế gây mưa là khối không khí lạnh.
Và vùng hội tụ gió đều yếu hẳn đi.
Bắc Bộ vì thế chỉ nhiều mây trong buổi sáng, sau đó mây giảm và toàn vùng sẽ chuyển nắng.
Dự báo mức nhiệt trưa chiều nay ở miền Bắc sẽ từ 29 cho đến 32 độ.
Riêng khu vực vùng núi cao như Đồng Văn, Sapa, Sìn Hồ và cả Mộc Châu.
Nhiệt độ cao nhất ngày cũng không vượt quá 23 độ, vì thế khu vực này trời mát mẻ cả ngày.
Lui xuống Trung Bộ trong ngày hôm nay cùng với quá trình suy yếu của khối không khí lạnh.
Hội tụ gió ở các tỉnh phía Bắc miền Trung sẽ yếu.
Ở khu vực Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh chỉ còn mưa vài nơi trong buổi sáng.
Sau đó về chiều trời tạnh giáo và có nắng.
Nhiệt độ ở đây giao động từ 30 đến 32 độ.
Trong khi đó, các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận do vẫn chịu tác động.
Của vùng nhiễu động di chuyển từ biển vào nên trong ngày hôm nay ở đây vẫn còn nhiều mây và có mưa.
Nền nhiệt trong ngày hôm nay vì thế không cao.
Vẫn giao động trong khoảng từ 28 cho đến 31 độ.
Còn khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi không chịu tác động của hình thế gây mưa nào.
Nên thời tiết ổn định, ít mưa, ngày trời nắng.
Nhiệt độ giao động từ 33 cho đến 34 độ.
Còn tại phía Nam, dự báo trong ngày hôm nay, Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục duy trì những cơn mưa.
Trong đó các tỉnh phía nam của Tây Nguyên và hầu hết Nam Bộ vẫn xuất hiện mưa vừa.
Số điểm mưa to từ 30 đến 40 mm sẽ tập trung nhiều ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Do mưa kéo dài cả ngày, lượng lại lớn nên nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở miền Tây Nam Bộ và Tây Nguyên.
Sẽ chỉ từ 28 cho đến 31 độ.
Riêng khu vực miền Đông Nam Bộ nhiệt độ nhỉnh hơn, ở mức từ 31 cho đến 32 độ.
Trên biển khu vực phía Nam Biển Đông, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan, trong ngày hôm nay tiếp tục có mưa rào và rông nhiều nơi.
Tầm nhìn xa thường xuyên thấp dưới 10 km.
Nguy cơ cao xảy ra các hiện tượng cực đoan như lốc xoáy.
Và gió giật mạnh.
Trong khi đó ở phần phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió duy trì hướng đông bắc đến đông ở mức cấp 4, mưa rông một vài nơi.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.

vì dịch bệnh nông lực
và cơ sở
khi đồng hành sức khỏe và đau khổ

đau khổ và đau khổ

và dịch bệnh nhân

dịch bệnh nhân
và đau khổ